Dù đã đi vào hoạt động được hơn 3 năm nay, thế nhưng công tác giảng dạy và học tập tại trường tiểu học và trung học cơ sở căn cứ Cam Ranh gặp không ít khó khăn vì thiếu thốn về trang thiết bị.
Trước thực tế đó, trường được chọn để triển khai chương trình tiếp bước học sinh có hoàn cảnh khó khăn tới trường tại Khánh Hòa.
Chương trình ý nghĩa do Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thực hiện đã mang tới niềm vui phấn khởi, tạo động lực cho giáo viên và học sinh nhà trường phấn đấu trong năm học mới 2019-2020.
Nằm trong căn cứ quân sự Cam Ranh, ngôi trường có cùng tên gọi đang là nơi chắp cánh ước mơ cho con em các cán bộ chiến sĩ hải quân đang làm nhiệm vụ tại các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Với sự quan tâm chăm lo cho hậu phương của chiến sĩ, cơ sở hạ tầng nhà trường đã được đầu tư xây dựng khang trang.
Từ năm 2016 đến nay, trường mới chỉ thực hiện đào tạo cấp tiểu học cho 252 học sinh của 5 khối lớp.
Do số lượng học sinh ít nên trang bị đầu tư phục vụ công tác giảng dạy và học tập vì thế cũng bị hạn chế.
Chúng tôi thì gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là mới, thứ hai nữa là cái cơ sở vật chất ban đầu rất là khó khăn, thiếu thốn, cho nên là cũng được rất nhiều các cơ quan đoàn thể, đặc biệt là các cấp lãnh đạo rồi các nhà doanh nhân rồi các công ty tài trợ để duy trì cho các cháu học tập cho đến tận bây giờ.
Trong số gần 600 bộ sách giáo khoa, 11 bộ máy tính của chương trình tiếp bước học sinh có hoàn cảnh khó khăn tới trường.
Đã trao tận tay 252 em học sinh của trường tiểu học và trung học cơ sở căn cứ Cam Ranh sách vở cùng nhiều trang thiết bị học tập khác và trao nhiều suất học bổng cho học sinh giỏi, chăm ngoan là con cán bộ, chiến sĩ đang công tác tại huyện đảo Trường Sa và căn cứ Cam Ranh.

Năm học mới đã đến, cũng là lúc trường tiểu học và trung học cơ sở căn cứ Cam Ranh đón nhận được nhiều nguồn lực hỗ trợ thiết thực nhất, góp phần nâng cao hơn nữa chất lượng giáo dục và đào tạo, đồng thời tạo sự cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ hải quân yên tâm công tác, giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.